Ngày 8 tháng 10 tại thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận đã tổ chức tổng kết 10 năm thực hiện chương trình Mục tiêu Quốc gia xây dựng nông thôn mới giai đoạn
Qua 10 năm triển khai thực hiện xây dựng nông thôn mới, Bình Thuận đã có 58 trên 96 xã đạt chuẩn nông thôn mới, vượt 8 xã so với chỉ tiêu Thủ tướng Chính phủ giao đến năm 2020, vượt xa so với vùng duyên hải Nam Trung Bộ.
Có một huyện là Phú Quý được Thủ tướng Chính phủ công nhận đạt chuẩn nông thôn mới năm 2015.
Hiện tỉnh đang làm hồ sơ trình công nhận thành phố Phan Thiết hoàn thành nhiệm vụ xây dựng nông thôn mới.
Tổng nguồn vốn huy động thực hiện chương trình xây dựng nông thôn mới đạt gần 31.351 tỷ đồng.
Toàn tỉnh triển khai xây dựng hệ thống kết cấu hạ tầng nông thôn đồng bộ, nhiều mô hình sản xuất nông nghiệp tiên tiến hiệu quả.
Đến cuối năm 2019, thu nhập bình quân đầu người khu vực nông thôn là 39,7 triệu đồng một người một năm, gấp 2,66 lần so với năm 2010.
Trong thời gian sau 2020, Bình Thuận phấn đấu có 80% số xã đạt chuẩn nông thôn mới, có ít nhất 4 đơn vị cấp huyện đạt chuẩn nông thôn mới, có một huyện đạt nông thôn mới kiểu mẫu.